Thời gian gần đây trên mạng xã hội có nhiều đoạn video của các cá nhân đăng những nội dung khoe hình xăm trổ, đòi nợ thuê, văng tục, chửi thề hay diễn cách hành xử kiểu giang hồ, thu hút nhiều người xem, đặc biệt là giới trẻ.
Nhiều hệ lụy đáng ngại có thể xảy ra từ thực trạng này, ảnh hưởng không tốt đến những thiếu niên nhận thức còn non nớt. Vậy đâu là nguyên nhân và cần có giải pháp như thế nào để ngăn chặn hiện tượng lệch chuẩn này?
Những clip của Khá Bảnh đăng tải trên YouTube với lời lẽ dung tục, phản cảm và hình ảnh lệch chuẩn lại khiến giới trẻ phát cuồng.
Đã có 2 triệu lượt người chia sẻ và ngay cả trang Facebook cá nhân của Khá Bảnh cũng có rất nhiều người theo dõi.
Đặc biệt, hiện tượng Khá Bảnh được học sinh một số trường vây quanh chào đón, chụp ảnh, xin chữ ký giống như cách tung hô một ngôi sao thời thượng.
Khiến dư luận bức xúc, lên án, lo ngại về hiện tượng bạo lực lên ngôi, ảnh hưởng không tốt đến những thiếu niên nhận thức còn non nớt.
Theo tiến sĩ Phạm Tất Thắng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên Thiếu niên và Nhi đồng Quốc hội.
Đây là nhận thức lệch lạc trong giới trẻ, cần cảnh tỉnh cũng như cần đặt ra vấn đề trách nhiệm của các đơn vị quản lý mạng xã hội.
Các chủ thể này không thể vô can khi để xảy ra hành vi phát tán thông tin, hình ảnh phạm pháp một cách công khai như vậy.
Cái việc mà giới trẻ có những cái nhận thức hoặc là những cái hành động.
Hoặc những cái lựa chọn nó không thực sự chuẩn mực như vậy, nó lệch lạc như vậy.
Cũng thể hiện một cái việc đó là dường như cái việc mà chúng ta tuyên truyền giáo dục.
Rồi là có những cái kênh thông tin một cách chính thống để giúp giới trẻ định hướng.
Giúp giới trẻ có những cái hoạt động giải trí thì dường như là chúng ta cũng cần phải quan tâm thêm.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam, các hành vi của Ngô Bá Khá đều bị nghiêm cấm đưa lên mạng xã hội.
Được quy định rất rõ tại Luật Công nghệ thông tin 2006, Luật Viễn thông 2008.
Nghị định số 72/2013 NDCP, Nghị định số 174/2013 NDCP của Chính phủ.
Và thông tư 23/2013 TT BTTTT, thông tư số 24/2014 TT BTTTT của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Mới đây là luật an ninh mạng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Quy định chi tiết về các hành vi bị nghiêm cấm về an ninh mạng.
Quốc hội có hai cái chức năng rất là quan trọng mà nó liên quan đến cái việc này.
Thứ nhất là chức năng lập pháp. Thì vừa rồi Quốc hội cũng đã ban hành cái luật an ninh mạng.
Và một số cái luật khác, ví dụ sắp tới có thể là luật thanh niên.
Thì có những cái điều chỉnh những cái hành vi phù hợp với giới trẻ.
Thứ hai là với những cái hiện tượng xã hội mà bất bình thường.
Thì Quốc hội cũng có thể tổ chức giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật.
Để xem là cái chính sách pháp luật mà chúng ta ban hành ra đã thực hiện đúng, đủ.
Trong thực tế hay chưa và nó thật sự phù hợp hay chưa.
Để có cái định hướng trong công tác.
Xây dựng pháp luật trong thời gian tới.